Lãnh đạo của nhiều nước tiếp tục kêu gọi các bên liên quan trong cuộc xung đột Hamas-Israel.
Ngừng các hành động leo thang căng thẳng và chấm dứt cuộc xung đột hiện nay.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan đã có cuộc điện đàm với người đồng cấp Ai Cập Abdel Fattah el-Sisi.
Để thảo luận về tình hình tại dải Gaza, nơi đã liên tục hứng chịu các đợt tấn công đáp trả của Israel.
Kể từ sau khi lực lượng Hamas phát động cuộc tấn công nhằm vào Israel hôm 7 tháng 10 vừa qua.
Hai nhà lãnh đạo cho rằng tình hình nhân đạo tại dải Gaza đang ở mức nghiêm trọng.
Trong khi việc cung cấp hàng viện trợ thiết yếu cho người dân Palestine tại đây lại gặp nhiều thách thức.
Tổng thống Erdogan khẳng định Thổ Nhĩ Kỳ sẽ thúc đẩy các nỗ lực để đạt được hòa bình.
Cũng như cung cấp viện trợ nhân đạo và các dịch vụ y tế cho người dân Gaza càng sớm càng tốt.
Cùng ngày, Tổng thống Indonesia Joko Widodo cũng hối thúc chấm dứt bạo lực ở dải Gaza.
Và dành ưu tiên cho các vấn đề nhân đạo.
Phát biểu của Tổng thống Indonesia được đưa ra tại hội nghị cấp cao Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Và Hội đồng Hợp tác Vùng Vịnh GCC lần thứ nhất diễn ra tại thủ đô Riyadh của Ả Rập Xê Út.
Trong khi đó, Thủ tướng Canada Justin Trudeau cho biết nước này vẫn theo đuổi giải pháp hai nhà nước.
Để đạt được một nền hòa bình ở Trung Đông, khẳng định đây là lập trường không đổi của Ottawa.
Bất chấp cuộc xung đột giữa Israel và Hamas nổ ra từ ngày 7 tháng 10 vừa qua.